Tòa nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cũng vừa ra quyết định đưa ra xét xử sơ thẩm đối với 6 bị can.
Trong vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai ở xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Theo đó thì phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 30 tháng 6.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Long An đã truy tố 6 trên 7 bị can gồm Lê Tùng Vân, Hoàn Nguyên, Nhất Nguyên, Tùng Dương, Cao Thị Cúc và Nhị Nguyên.
Riêng bị can Lê Thu Vân hiện chưa xác định được chỗ ở nên cơ quan chức năng chưa tiến hành các thủ tục tố tụng theo quy định.
Trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021, các bị can đã sử dụng các phương tiện điện tử như máy tính, điện thoại di động.
Để đăng tải trên mạng xã hội Facebook và YouTube có chứa đựng thông tin sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc.
Nhằm tuyên truyền kích động xúc phạm uy tín của công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, xúc phạm Phật giáo, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở địa phương.